Theo thống kê của Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, tổng lượt khách tham quan du lịch và doanh thu du lịch trên địa bàn trong năm qua không chỉ đạt mà đều vượt kế hoạch đề ra.
Trong năm 2018, tổng lượt khách tham quan du lịch đến Đà Nẵng ước đạt gần 8 triệu lượt người, tăng 15,5% so với năm 2017.
Trong đó khách quốc tế đạt gần 3 triệu lượt và khách nội địa đạt gần 5 triệu lượt.
Tổng thu từ hoạt động du lịch ước cả năm qua đạt hơn 24 tỷ đồng, tăng 23,3% so với cả năm 2017, đạt.
Lượng khách du lịch đường hàng không đến Đà Nẵng trong năm ước tăng gần 49% so với năm trước.
Trong năm 2019, thành phố Đà Nẵng phấn đấu thu hút hơn 8,19 triệu lượt khách du lịch, gồm cả lượng khách quốc tế và nội địa.
Phần đấu đạt tổng thu du lịch đạt 27.400 tỷ đồng, tăng gần 14% so với năm 2018.